Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 26 tháng 4 năm 2000.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào.
Hiện cả nước vẫn có tổng số 270 ca mắc.
Cụ thể trong 270 ca mắc đến 6 giờ ngày 26 tháng 4 có.
Số ca điều trị khỏi là 225 ca, chiếm 83.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 29 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 13 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2, 3 ca, chiếm 1%.
Không có ca tử vong.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 52.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 325, chiếm 1%.
cách ly tập trung tại cơ sở khác chín tám trăm ba mươi sáu
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 42.035, chiếm 80%.